Tra về hành vi giết người. Tâm là nghi phạm trực tiếp cầm đầu nhóm đối tượng gây ra vụ hỗn chiến ở khu vực rừng đầu nguồn xã Khánh Thượng, huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa, khiến 3 người bị thương. Sáng qua 28 tháng 7, do có mâu thuẫn trong làm ăn, Tâm kéo theo một nhóm đối tượng mang theo súng, mác, dựa đến khu vực rừng đầu nguồn sông Máu tấn công nhóm đối thủ. Tâm trực tiếp dùng súng bắn làm Lê Văn Nguyên, chú tỉnh Đắk Nông, Vũ Quang Huy, chú tỉnh Đắk Lắk bị thương. Đồng bọn của Tâm chém anh Lê Văn Đồng, chú tỉnh Đắk Lắk bị thương. Cả ba sau đó được đưa đi cấp cứu, trong đó nạn nhân Đồng bị thương nhẹ đã xuất viện. Sau khi gây án đến 17 giờ cùng ngày, biết lực lượng công an đang truy lùng gắt gao, Tâm cùng hai đối tượng khác đã ra đầu thú và giao nộp 3 khẩu súng, 12 viên đạn. Khám xét nơi ở, công an thu thêm 5 cây dựa là hung khí gây án. Chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Tài, sinh năm 1997, trú phường Rạch Sỏi, thành phố Rạch Giá, 4 năm tù về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Ngô Thị Ngọc Trân, 18 tuổi, là vợ của bị cáo.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, vào tháng 3 năm 2018, Tài và Trân tổ chức đám cưới và về sống chung với nhau tại nhà của Tài.
Được một thời gian, do Tài thường đi làm vào ban đêm nên.
Đến cả hai thường xảy ra mâu thuẫn.
Đến ngày 21 tháng 10 năm 2018, Trân bỏ về nhà cha mẹ ruột ở gần đó.
2 ngày sau, Tài có đến nhà vợ để hòa giải mâu thuẫn giữa hai vợ chồng.
Thì Trân không đồng ý và yêu cầu Tài chia tài sản.
Trong lúc lời qua tiếng lại, nóng giận, Tài lấy can xăng để ở trên xe máy đổ vào người.
Rồi chạy vào nhà ôm vợ kéo ra ngoài bật lửa đốt để cả hai cùng chết.
Thấy hai con bị cháy nên cha mẹ của hai gia đình đã chạy ra dập lửa.
Và đưa đôi vợ chồng trẻ đi cấp cứu kịp thời nên cả hai thoát chết.
Tuy nhiên hậu quả chân bị lửa thiêu đốt gây thương tật 36.
Tại phiên tòa, Tài khai nhận hành vi phạm tội và phải nhận bản án thích đáng về hành vi của mình.
Thưa quý vị, dù được tuyên truyền rất nhiều.
Nhưng những vụ việc chống người thi hành công vụ trên lĩnh vực giao thông vẫn liên tiếp xảy ra.
Mà mới đây nhất là vụ tài xế dương tính với ma túy đá.
đâm thẳng vào chốt cảnh sát tại Gia Lai vào ngày 27 tháng 7.
Hay trước đó một ngày, ngày 26 là vụ việc xảy ra tại quận Hà Đông, Hà Nội.
Điều này cho thấy việc chống người thi hành công vụ, nhất là đối với lực lượng cảnh sát giao thông.
Không còn là hiện tượng mà đang trở thành vấn đề vô cùng nhức nhối.
Đây là đối tượng Nguyễn Quang Hùng, sinh năm 1965, trú tại phường Văn Quán, quận Hà Đông.
Vào khoảng 19 h ngày 26 tháng 7, tổ công tác gồm lực lượng cảnh sát giao thông.
Và cảnh sát cơ động của Công an thành phố Hà Nội làm nhiệm vụ tại đường Trần Phú thuộc phường Văn Quán, Hà Đông.
Khi phát hiện người phụ nữ điều khiển xe máy chở phía sau hai người không đội mũ bảo hiểm.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Khi tổ công tác đang làm việc với người phụ nữ thì người đàn ông đi cùng là Hùng đã nhặt cục bê tông lớn bên đường.
Và bất ngờ đập vào đầu đại úy Mai Hồng Sơn, đội cảnh sát giao thông số 7.
Hậu quả khiến Đại úy Sơn bị chảy nhiều máu ở vùng đầu, được đồng đội đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Trước khi bị tạm giữ vì dùng gạch tấn công đại úy cảnh sát giao thông.
Hùng từng có tiền án về tội cướp tài sản và mua bán trái phép chất ma túy.
Từ vụ việc trên cho thấy, các đối tượng chống đối người thi hành công vụ luôn có tính hung hăng.
Manh động, thể hiện thái độ coi thường pháp luật và sự xuống cấp về đạo đức.
Các cái đối tượng này đã có cái tiền án, tiền sự về rất nhiều các loại tội. Cho nên là trong quá trình tiếp xúc với lực lượng là các đối tượng là hay tỏ một cái thái độ là rất manh động và sẵn sàng có thể là chống đối lại lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Theo cái chỉ đạo của Giám đốc Công an thành phố Hà Nội thì trong quá trình làm là sau khi mà bắt giữ các cái đối tượng.
Có cái hành vi chống người thi hành công vụ là các cơ quan điều tra là xử lý đúng quy định của pháp luật.
Để đảm bảo tính răn đe.
Những nguyên nhân dẫn đến gia tăng tình trạng chống người thi hành công vụ là không mới.
Nhưng trên thực tế, để khắc phục được vấn nạn này vẫn còn nan giải.
Thực tế đó đặt ra yêu cầu về công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật đến người dân cần phải được đẩy mạnh hơn nữa.
Bên cạnh đó cũng cần nâng cao nghiệp vụ, trình độ, lễ tiết tác phong, văn hóa ứng xử của mỗi cán bộ.
Chiến sĩ công an nhân dân trong quá trình xử lý tiếp xúc với nhân dân.
Hy vọng với sự vào cuộc mạnh mẽ sẽ tạo được hiệu quả trong công tác ngăn ngừa loại tội phạm này.
Rạng sáng nay trên địa bàn tỉnh Hà Giang đã xảy ra mưa to đến rất to ở một số địa phương.
Sạt lở đất đã làm một người thiệt mạng và ba người bị thương.
Tại xã Hồ Thầu, huyện Hoàng Su Phì, mưa to gây sạt lở đất vùi lấp làm một người thiệt mạng và một người bị thương.
Tại xã Nậm Ti, sạt lở đất làm cho hai người bị thương.
Ba người bị thương đã được sơ cứu và chuyển lên bệnh viện tuyến tỉnh điều trị.
Có 3 ngôi nhà bị đất đá sạt lở, nhiều diện tích hoa màu của người dân cũng bị hư hỏng.
Năm con trâu bị sét đánh chết.
Mưa to cũng làm sạt lở nhiều đoạn trên tuyến đường tỉnh lộ 177, đường Bắc Quang đi Hoàng Su Phì gây ách tắc.
Hiện Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Hoàng Su Phì đang tập trung chỉ đạo phát huy lực lượng tại chỗ.
Khắc phục hậu quả thiên tai, hỗ trợ cho gia đình có người chết và bị thương.
Đồng thời huy động phương tiện máy móc để đảm bảo giao thông thông suốt cho tuyến đường Bắc Quang đi Hoàng Su Phì.
Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi làm việc với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Ubnd tp Hà Nội và các đơn vị trong Công an Nhân dân về việc triển khai dự án công trình trụ sở nhà.
Công an nhân dân hiện đại, đồng bộ, nhằm đáp ứng yêu cầu làm việc, luyện tập, biểu diễn của cán bộ diễn viên nhà hát.
Công trình dự kiến được thiết kế tối ưu, hiệu quả, bảo đảm các khối kiến trúc hài hòa.
Mang tính chất đặc trưng của ngành công an, phù hợp với cảnh quan và là điểm nhấn của kiến trúc ở khu vực.
Quy mô công trình dự kiến có 3 khối chính, gồm khối hành chính, khối nhà hát và khu vực tầng hầm.
Kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, công trình trụ sở nhà hát Công an Nhân dân được xác định là công trình trọng điểm hướng tới kỷ niệm 75 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, 75 năm Cách mạng tháng 8 và ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2020.
Vì vậy, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu việc lựa chọn phương án kiến trúc thiết kế, nhà thầu cũng như việc xây lắp, trang bị thiết bị phải bảo đảm yêu cầu về chất lượng cũng như tiến độ.
Trên cơ sở nghiên cứu các ý kiến, đề xuất và góp ý.
Các đơn vị trong quá trình triển khai công trình cần sớm có tính toán cụ thể về quy hoạch, thiết kế tổng thể chung và chi tiết ở từng phần công trình. Tăng cường hơn nữa công tác phối hợp, giải quyết kịp thời các vấn đề khó khăn phát sinh khi thực hiện dự án.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn công trình trụ sở nhà hát Công an Nhân dân khi hoàn thành, ngoài tạo điều kiện cho cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân có nơi luyện tập, biểu diễn, phục vụ nhu cầu văn hóa tinh thần của toàn lực lượng và nhân dân.
Công trình còn nhằm hướng tới mục đích phục vụ tuyên truyền văn hóa đối ngoại của đất nước.
Hôm nay tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo về Nhân quyền của Chính phủ tổ chức hội nghị tập huấn về công tác nhân quyền cho cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo các tỉnh phía Bắc năm 2020.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo về Nhân quyền của Chính phủ chủ trì hội nghị.
Các đại biểu được nghe các báo cáo viên là lãnh đạo cấp vụ, cục của các cơ quan thành viên Ban chỉ đạo về nhân quyền của Chính phủ phổ biến, quán triệt những chuyên đề về việc xây dựng và thực hiện pháp luật về đảm bảo thúc đẩy quyền con người tại Việt Nam.
Công tác đấu tranh, đối ngoại về nhân quyền trong tình hình hiện nay.
Công tác thông tin tuyên truyền trên lĩnh vực nhân quyền.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đánh giá cao sự chủ động của công an các tỉnh, thành phố đã chủ động trong việc tham mưu, đề xuất với cấp ủy, chính quyền địa phương, thực hiện thường xuyên, có hiệu quả chế độ thông tin, báo cáo, phục vụ tốt công tác đối thoại nhân quyền, triển khai tốt công tác bảo vệ và đấu tranh nhân quyền, nhất là xây dựng, ban hành các chương trình, kế hoạch, thực hiện chính sách đảm bảo quyền con người, quyền công dân, đấu tranh vô hiệu hóa các hoạt động lợi dụng nhân quyền để chống phá chính quyền, gây rối an ninh trật tự tại địa phương.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành lưu ý, trong thời gian tới, các thế lực thù địch sẽ tiếp tục lợi dụng chiêu bài dân chủ, nhân quyền, đẩy mạnh các hoạt động chống phá Việt Nam.
Chính vì thế, lực lượng công an cần làm tốt hơn nữa công tác tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương nhằm tăng cường công tác giáo dục, tuyên truyền cho các tầng lớp nhân dân, đề cao các giá trị và thành tựu về nhân quyền của Đảng, Nhà nước.
Xác định công tác bảo đảm, đấu tranh về nhân quyền là một trong những công tác trọng tâm, lâu dài gắn với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của các cấp, ngành, địa phương, không để các đối tượng bất mãn chính trị, chống đối cực đoan, các thế lực thù địch lợi dụng vấn đề nhân quyền để chống phá sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Quảng Bình.
Trong 7 tháng đầu năm, Công an Quảng Bình đã triển khai thực hiện các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp giải quyết có hiệu quả các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự, không để bị động, bất ngờ.
Công an Quảng Bình đã đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm và vi phạm pháp luật về an ninh trật tự. Nhờ đó, tỷ lệ điều tra khám.
Trong 7 tháng đầu năm trên địa bàn Quảng Bình đạt 92,41%, trọng án đạt 100%, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được bảo đảm, góp phần tạo môi trường chính trị xã hội ổn định, phục vụ công cuộc xây dựng và phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ
trong bảy tháng đầu năm công an quảng bình đã đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm và vi phạm phức tạp về an ninh trật tự không để bị động bất ngờ
trong bảy tháng đầu năm công an quảng bình đã triển khai thực hiện các biện pháp nghiệp vụ phối hợp giải quyết có hiệu quả các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự